Ngày 26 tháng 1, kỳ họp bất thường của Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh khóa 13.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đã miễn nhiệm và bầu bổ sung hàng loạt các chức danh quan trọng.
Trong đó có các Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân và Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân mới.
Với tỷ lệ trên 98% các đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã bầu ông Bùi Văn Khắng.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Hải quan Quảng Ninh.
Vào vị trí Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khóa 13, nhiệm kỳ 2001.
Các đại biểu cũng thống nhất cao bầu bổ sung chức danh Ủy viên Ủy ban nhân dân tỉnh đối với ông Nguyễn Trọng Diện.
Giám đốc Sở Y tế, miễn nhiệm chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đối với ông Vũ Văn Diện.
Miễn nhiệm chức danh Ủy viên Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đối với ông Vũ Xuân Diện và bà Trịnh Thị Minh Thanh.
Để chuyển sang nhiệm vụ mới.
Kỳ họp cũng tiến hành miễn nhiệm hai Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Là ông Nguyễn Xuân Ký và ông Nguyễn Đức Thành.
Đồng thời bầu bổ sung bà Trịnh Thị Minh Thanh, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Giám đốc Sở Tài chính.
Và ông Nguyễn Văn Hồi, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh.
Bí thư thị ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thị xã Quảng Yên giữ chức danh Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.